Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên đã phá thành công.
Chuyên án ma túy 118G bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu tại chỗ là hai bánh heroin.
Vào khoảng 17 h ngày 14 tháng 1, tại khu vực thị trấn Mường Ảng, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Hạ Thị Si.
Sinh năm 1993, trú tại bản Háng Trự, xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu tại chỗ gồm hai bánh heroin.
Một xe máy, một điện thoại di động và một số vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hạ Thị Si khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới.
Đang trên đường mang đi tìm cách tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện chuyên án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên tiếp tục đấu tranh mở rộng.